Thưa quý vị, tại khu vực trưng bày hoa ven bờ Hồ Xuân Hương, thành phố Đà Lạt.
Công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang ba đối tượng nữ có hành vi trộm cắp tài sản của du khách.
Đến tham quan chụp ảnh trong dịp Festival Hoa Đà Lạt.
Tại khu vực ven bờ Hồ Xuân Hương, Đà Lạt, nhóm này gồm Nguyễn Ngọc Thanh Lam, 16 tuổi.
Nguyễn Trần Thanh Ngọc 15 tuổi và Nguyễn Trần Thanh Ngân 13 tuổi đều chú tỉnh Ninh Thuận.
Đã lấy trộm trong túi sách của một phụ nữ gần 23 triệu đồng tiền mặt.
Khi phát hiện mất tiền, nạn nhân liền hô hoán và ngay lập tức lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực trên đã bắt giữ được nhóm đối tượng.
Nhóm này khai nhận đến Đà Lạt trong dịp Festival Hoa để trộm cắp, khi phát hiện người dân.
Du khách có sơ hở sẽ áp sát và ra tay trộm tài sản.
ngoài hai mươi ba triệu đồng tiền mặt tại hiện trường trong sáng ngày hai mươi năm tháng mười hai
Các đối tượng còn trộm một điện thoại nhãn hiệu Samsung.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ để xử lý hành chính 139 người.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ.
Về hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ ma túy đối với một số đối tượng khác.
Xảy ra tại một quán bar trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 24 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra quán bar Paradise ở đường Lạc Hồng, phường Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá, phát hiện gần 300 người đang trong tiếng nhạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an tìm thấy nhiều viên nén và bịch ni lông.
bên trong chứa ma túy tổng hợp.
Qua xét nghiệm nhanh phát hiện có 139 người dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, cũng tại quán bar này, công an tỉnh Kiên Giang.
Đã kiểm tra và phát hiện 105 người dương tính với ma túy.
Sau đó cơ quan chức năng đã tước giấy phép kinh doanh đối với chủ quán bar.
Để quán bar tiếp tục hoạt động, chủ cơ sở đã làm lại giấy phép kinh doanh mới.
Do người khác đứng tên.
Tại thời điểm kiểm tra, quản lý vẫn chưa xuất trình được một số giấy phép kinh doanh.
Có điều kiện của quán bar theo quy định của pháp luật.
Chỉ trong vòng 2 tháng vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Bóc gỡ hai đường dây chuyên sản xuất ma túy tổng hợp, thu giữ hàng trăm kg thảo mộc.
Và hàng trăm lít dung dịch để điều chế ma túy.
Cơ quan công an xác định loại ma túy mới được điều chế pha trộn.
Có tên khoa học ADB Butinaca.
trước đó ngày mười bốn tháng mười
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã khởi tố về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy ADB Butinaca.
Với hai đối tượng đều là học sinh sinh năm 2005, trú tại huyện Lâm Thao.
Ngày 30 tháng 11, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận bệnh nhân nam.
Sinh năm 2017 trong tình trạng co giật hôn mê.
Kết quả xét nghiệm đã xác định cháu uống nhầm dung dịch tinh dầu.
Trong dụng cụ thuốc lá điện tử mà bé nhặt được.
Trong đó có chứa chất ma túy ADB Butinaca.
Thưa quý vị, trong đợt triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Các diễn biến tình hình tội phạm đã được lực lượng công an.
Chủ động nhận diện, đấu tranh phòng ngừa.
Trong đó có những diễn biến mới của tội phạm ma túy.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong thời gian vừa qua đã xuất hiện một số vụ việc ngộ độc.
Liên quan đến các chất ma túy mới.
Và ngay trong những ngày đầu triển khai cao điểm.
Các đối tượng tội phạm liên quan đến diễn biến này.
Đã bị đấu tranh bóc.
Gỡ. Công an huyện Đông Anh, Hà Nội vừa phát hiện hai vụ việc liên quan đến loại ma túy mới, bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Việt Trung và Nguyễn Duy Kiên. Qua quá trình trinh sát, Công an huyện Đông Anh phát hiện các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy chủ yếu là dùng bao thuốc lá điện tử.

Giao cho khách thì bị bắt luôn. Em cũng chỉ vì ham đồng, ham vật chất.
Ham lãi nên là có một thanh niên đặt em.
Đã bán. Thì em được.

Chất kích thích là chất cấm.
Thấy mọi người quảng bá là hút vào mà đi ba đi.
Mà đi hát thì nó sẽ vui hơn.
Thời gian qua thì trên địa bàn huyện Đông Anh.
Xuất hiện một loại ma túy mới.
Nó dạng tinh dầu và tẩm vào các cái thuốc lá điện tử.
Công tác đấu tranh phát hiện thì tương đối là khó khăn.
Một là cái công tác để xác định nó là ma túy.

Liên quan đến về mặt kỹ thuật.
Cái thứ hai là về mặt ngụy trang của các đối tượng.
Là cũng tinh vi hơn.
Cái thứ ba là về cái nhận thức của người dùng.
Là cũng chưa nhận thức được đấy là ma túy.
Những diễn biến và thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Đã được lực lượng công an làm rõ.
Đó là ma túy được các đối tượng trộn vào thực phẩm đồ ăn.
Thức uống và pha chế vào thuốc lá điện tử.
Cập vào sợi thảo mộc.
Sau đó đóng gói sản phẩm bắt mắt, hấp dẫn.
Để thu hút giới trẻ.
Và đáng lo ngại khi những loại thực phẩm này.
Đang trở thành những món đồ yêu thích của lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thời gian gần đây thì càng ngày là càng nhiều loại.
Là nước uống cũng như là bánh kẹo.
Đối tượng lợi dụng để qua mắt các cơ quan chức năng.
Thế và đối tượng trộn trong đó MDMA.
Thế và đặc biệt là kể cả là có cả methamphetamine, ketamin.
Và gần đây nhất như là đối tượng dùng loại ADB Bulitaka, Butinaka.
Những diễn biến của loại tội phạm ma túy đã gây ra nhiều hệ lụy.
cụ thể vào ngày hai mươi chín tháng mười một
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận điều trị bệnh nhân nữ 56.
năm mươi sáu tuổi ở quận thanh xuân hà nội
Trong tình trạng ý thức lơ mơ, đồng tử giãn hai bên.
Theo khai thác tiền sử, trước đó bệnh nhân có ăn bỏng ngô.
Do con trai đặt mua trên mạng.
Ngày 30 tháng 11.
Nam sinh sinh năm hai nghìn.
Năm 2017 cũng phải nhập viện do uống nhầm dung dịch tinh dầu thuốc lá điện tử.
Trong cả hai vụ việc trên.
Các bệnh nhân đều sử dụng sản phẩm có chất ma túy ADB Butina.
Giống như bệnh nhân điều trị đã hồi phục.
Tuy nhiên đây là cái trường hợp đầu tiên chúng ta thấy là.
Một cái dạng thực phẩm mới.
Đã được pha trộn ma túy là cần sa.
Và trước đây.
Trung tâm chống độc cũng đã gặp những bệnh nhân.
Khác, ngộ độc cần sa sau khi ăn một số loại bánh ngọt.
Bánh ngọt bị sát ra giống như là bánh gato hay sô cô la.
Tiếp tục triển khai quyết liệt công tác đấu tranh với tội phạm ma túy.
Kiên quyết không để tội phạm có diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Hà Nội đã đề ra nhiều giải pháp.
Trong đó đặc biệt chú trọng những diễn biến mới của loại tội phạm này.
Cái mục tiêu của chúng tôi đầu tiên phải là đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Và cái kế hoạch đấu tranh với tội phạm ma túy chúng tôi không phải chỉ có trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Mà chúng tôi đều đấu tranh tất cả các thời điểm trong năm.
Nhưng tất nhiên là phải tập trung vào cái dịp Tết Nguyên đán.
Vì Tết Nguyên đán là cái thời điểm đối tượng phạm tội ma túy hoạt động mạnh nhất.
Và chúng tôi cũng đã đặt đầu tiên là bình yên của thủ đô.
Không để tội phạm ma túy là gây ra những cái bất ổn về an ninh trật tự.
Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy.
Sau một tháng triển khai cao điểm từ ngày 15 tháng 11 đến nay.
Công an tp Hà Nội cũng đã phát hiện khám phá 155 vụ với 272 đối tượng.
Trong đó xử lý hình sự 131 vụ với 198 đối.
Trong khí thế lực lượng công an cả nước triển khai thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Các cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực và đặt quyết tâm lớn vì mục tiêu kéo giảm tội phạm.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết.
An ninh 24 giờ sẽ tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, chiều nay đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã đưa một tàu vỏ gỗ chở khoảng 60.000 lít dầu.
Diesel lậu về Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Để xử lý theo quy định.
Thực hiện đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy mua bán người.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 24 tháng 12, tại khu vực biển cách Tây Nam Phú Quốc khoảng 45 hải lý.
Tổ công tác của đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện và kiểm tra tàu vỏ gỗ số hiệu KG 93835. Trên tàu có 4 thuyền viên.
Do ông Hồ Hoàng Anh Vũ, sinh năm 1969 làm thuyền trưởng.
Chủ tàu là ông Hồ Văn Dũng, quê Kiên Giang.
Trên tàu đang chở khoảng 60 lít dầu đeo không có giấy tờ.
Hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Thuyền viên không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Sau khi lập biên bản ban đầu chiều 25 tháng 12, những người liên quan và phương tiện.
Tăng vật vi phạm đã được đưa về thành phố Phú Quốc để điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật đối với hai chủ cơ sở kinh doanh.
Mỹ phẩm trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai do có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai.
Và công an phường Tân Tiến tp Biên Hòa kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Trong kinh doanh của cửa hàng Jolie Store, khu phố 1, phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Do bà Nguyễn Ngọc Tú làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện cửa hàng trên đang kinh doanh nhiều mặt hàng như nước hoa.
Nước tẩy trang, sữa rửa mặt, son phấn, thực phẩm chức năng có tiếng nước ngoài.
Nhưng không dán tem, không dán nhãn phụ tiếng Việt.
Chủ cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp số hàng trên.
Tiếp tục mở rộng kiểm tra hai cửa hàng Jolie House, khu phố 2 phường Thống Nhất.
Và Suri Beauty khu phố 7 phường Hố Nai tp Biên Hòa.
Do Nguyễn Ngọc Tú và Nguyễn Mạnh Tuấn, anh trai Tú làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều mặt hàng mỹ phẩm có nguồn gốc nước ngoài không dán tem.
Không dán nhãn phụ tiếng Việt.
Qua làm việc ban đầu, bà Nguyễn Ngọc Tú thừa nhận số mỹ phẩm trên là hàng xách tay. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên.
Có nguồn gốc nước ngoài, không dán tem, không dán nhãn phụ tiếng Việt tại các cửa hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Hoàn tất hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đồn biên phòng Sông Trăng, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An phối hợp với cơ quan chức năng.
Vừa tiêu hủy trên 3,6 tấn đường cát nhập lậu trước sự chứng kiến cơ quan chuyên môn huyện Tân Hưng.
Cùng chính quyền và nhân dân biên giới.
Trước đó, lực lượng chức năng phối hợp đồn biên phòng Sông Trăng tổ chức tuần tra phát hiện.
Và thu giữ 55 bao đường cát nhập lậu không rõ nguồn gốc với tổng khối lượng 2.750 kg.
Ngoài ra trên đoạn đường liên xã cặp kênh sông Trăng cách vị trí đồn khoảng 1 km.
Thuộc ấp Sông Trăng, xã Hưng Hà, huyện Tân Hưng, tổ tuần tra của đồn biên phòng Sông Trăng.
Tiếp tục phát hiện và thu giữ 18 bao đường cát nhập lậu không rõ nguồn gốc với tổng khối lượng 900 kg.
Sau khi đã hoàn thành các hồ sơ thủ tục cũng như căn cứ kết quả giám định của Trung tâm Kỹ thuật.
Tiêu chuẩn đo lường chất lượng 3 về tăng vật vi phạm của hai vụ việc trên.
Do chất lượng không đảm bảo tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định khi tiêu hủy.
Hội đồng tiêu hủy tăng vật vi phạm hành chính đã tiến hành kiểm kê theo danh mục toàn bộ số hàng hóa trên.
Đã tiến hành tiêu hủy bằng phương pháp chôn lấp theo quy định.
Ngày 25 tháng 12, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự Nguyễn Nhật Trường An.
Sinh năm 2002.
Nguyễn Đình Quốc Huy sinh năm 2000, cùng ngụ tại quận Bình Thạnh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, nhóm khai do thiếu tiền tiêu xài nên đi cướp giật tài sản.
Rạng sáng ngày 3 tháng 12, An điều khiển xe máy đi ở phường 25 quận Bình Thạnh.
Thì thấy người phụ nữ trẻ tuổi mang quốc tịch Nga sử dụng điện thoại di động.
Khi đang đi trên xe ôm, An tiếp cận cướp giật chiếc iPhone 13 Pro rồi tăng ga tẩu thoát.
Và mang bán được 9 triệu đồng.
Đến 23 giờ cùng ngày, Huy mượn xe máy của Nguyễn Tấn Bảo.
Sinh năm 2003, ngụ quận Bình Thạnh và nói là đi cướp giật thì Bảo đồng ý.
Sau đó, Huy lái xe qua nhiều tuyến đường để săn mồi.
Rạng sáng ngày 4 tháng 12, Huy phát hiện người phụ nữ đeo túi xách ngồi sau xe máy.
Do một người phụ nữ khác điều khiển ở đường Phan Xích Long, phường 3, quận Bình Thạnh.
Lúc này Huy áp sát giật túi xách, sau đó Huy tăng ga tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị.
Hai vụ việc được trình báo công an.
Qua truy xét, ngày 24 tháng 12, công an đã bắt giữ được An, Huy và mời Bảo làm việc về hành vi trên.
Qua công tác nắm tình hình, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một số đối tượng.
Mua bán ma túy hoạt động trên địa bàn quận.
Và tiến hành truy xét, công an quận đã bắt giữ Dương Văn Quý, sinh năm 1979.
Và Phạm Xuân Tuân, sinh năm 1980, cùng ngụ tại tỉnh Bình Dương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàn trữ vũ khí nóng.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội.
Phạm về ma túy công an quận Tân Bình, tp hcm phát hiện Dương Văn Quý điều khiển xe máy.
Trên đường Phổ Quang có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, công an phát hiện một bịch ni lông màu đỏ, bên trong đựng một áo mưa bọc hai bánh heroin.
Tiến hành lấy lời khai, Quý thừa nhận hai bánh heroin vừa bị công an thu giữ.
Là vừa nhận được của người bạn đồng hương tên Phạm Xuân Tuân với mục đích bán cho khách kiếm lời.
Mở rộng điều tra, công an quận Tân Bình phối hợp công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Xuân Tuân, qua kiểm tra công an phát hiện thu giữ.
Hai khối hình chữ nhật bọc giấy màu vàng chứa bột màu trắng được niêm phong.
Trong một hộp giấy dán kính. Kết quả giám định là ma túy thể rắn loại heroin.
Có trọng lượng 710,75 gram. Ngoài ra, công an còn thu giữ tại nơi ở của Tuân.
Một khẩu súng ngắn và 50 viên đạn. Công an quận Tân Bình đang tiếp tục phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp hcm đấu tranh mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, theo thống kê cho thấy hệ thống giao thông và phát triển du lịch.
Đường thủy nội địa là rất lớn và đầy tiềm năng. Thế nhưng thì việc phát triển vận chuyển.
Và du lịch bằng đường thủy vẫn chưa được quan tâm đúng mức để xứng tầm với tiềm năng vốn có.
Thành phố Hồ Chí Minh có hệ thống đường thủy với 101 tuyến, tổng số chiều dài gần 1.000 km.
Trong đó có 11 tuyến hàng hải dài gần 230 km, 5 tuyến đường thủy nội địa quốc gia.
Dài hơn 126 km, 83 tuyến thủy nội địa phương dài 555 km.
Và hai tuyến thủy nội địa chuyên dùng dài gần 3 km.
Trong đó sông Sài Gòn và vùng thủy nội địa của thành phố Hồ Chí Minh.
Bao quanh bởi các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An.
Với lợi thế này, hệ thống đường thủy cho khả năng liên kết đa dạng vận chuyển hàng hóa.
Và hành khách bởi khoảng cách ngắn, thời gian đi lại giữa các địa phương nhanh hơn so với đường bộ.
Tuy nhiên hiện nay, doanh nghiệp khai thác vận chuyển hành khách bằng đường thủy lại rất hạn chế.
Chỉ ra nguyên nhân, nhiều chuyên gia cho rằng thiếu quy hoạch hệ sinh thái.
Là rào cản cho cả ngành giao thông vận tải lẫn du lịch đường thủy. Cái thứ nhất là phải có quy hoạch. Quy hoạch ở đây có nghĩa là phải đặt cái giao thông đường thủy này trong.
Tổng thể hệ thống giao thông công cộng của thành phố và nó phải được kết nối với các phương thức giao thông khác, bao gồm là xe đạp, xe buýt, tàu điện và các cái phương thức đường bộ khác để đảm bảo rằng là giao thông đường thủy là một bộ phận trong hệ thống giao thông đô thị. Cái quan trọng nữa là các cái tuyến giao thông đường thủy chở khách.
Nó phải kết nối các cái địa điểm vui chơi giải trí, các cái đô thị.
Các cái trung tâm thương mại, các cái địa điểm văn hóa.
Và đặc biệt là nó phải kết nối với cái giao thông phi cơ giới dọc cả hai bên bờ sông.
Để tạo ra cái cơ hội để người ta vừa đi sử dụng xe buýt đường sông.
Vừa có thể tham gia các hoạt động vãn cảnh rồi thể dục thể thao.
Thời gian qua đã có không ít doanh nghiệp hiểu được những thế mạnh mà đường thủy có thể đem lại.
Tuy nhiên, những cơ chế hiện hữu đã không tạo được sự hấp dẫn đầu tư.
Trong khi đó, quan trọng và trước nhất trong việc đầu tư vào khai thác vận chuyển và du lịch đường thủy.
Chính là hạ tầng kết nối từ đường bộ đến bề mặt cầu cảng lên xuống tàu.
Thì các doanh nghiệp lại đang gặp khó.
Du lịch đường thủy, giao thông đường thủy có phát triển, sử dụng được hết tài nguyên sông nước của thành phố.
Phát huy di sản Sài Gòn 300 năm trên bến dưới thuyền.
Thì chúng ta phải tập trung làm tốt cái công tác hạ tầng.
Bởi vì đa vị trí thì đa lộ trình thì đa phát triển.
Mỗi cái bến là mỗi cái cửa mở ra sông để khai thác cái tài nguyên mà thiên nhiên ban tặng cho thành phố mình.
Những người hành khách khi mà để cho họ chọn đường thủy thay vì họ chọn đường bộ.
Thì chúng ta phải có cái sự tiện lợi.
Thứ hai là cái tốc độ chúng ta đi.
Và cái thứ ba là một cái sự thoải mái và đồng thời là cái giá thành của nó cũng phải hợp lý.
Hiện nay là gì?
Chúng ta là thấy rõ.
Rõ ràng là cầu cảng, cái bến bãi chưa có nhiều, cho nên là chúng ta chưa đi được tới nhiều nơi.
Và tất cả những doanh nghiệp làm về đường thủy là cái khả năng thu hồi vốn của họ gần như là rất là lâu.
Với cái lãi suất ngân hàng cũng rất cao như thế này thì cái việc mà đầu tư là sẽ gặp bất lợi.
Tại hội nghị về phát triển vận tải hành khách kết hợp với du lịch bằng đường thủy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia đã chỉ ra các mặt thiếu sót bất cập đang tồn tại.
Làm chậm khai thác tiềm năng giao thông kinh tế đường thủy như hạ tầng kỹ thuật phục vụ cho đường thủy.
Bến bãi luồng tuyến của các điểm neo đậu, các loại hình dịch vụ ăn uống, vệ sinh, nghỉ ngơi trên bờ.
Và nhất là các kết nối của các loại hình giao thông khác.
Trong khi đó, hệ thống giao thông thủy tương đương 50% so với giao thông đường bộ của toàn thành phố.
Cái quy hoạch hiện nay chúng ta có hết rồi.
Quy hoạch về hệ thống cảng cạn, quy hoạch về hệ thống logistics, quy hoạch về giao thông thủy.
Nhưng cái nguồn lực và cái điều kiện cũng như cái cơ chế để mình triển khai nó ra thực tế.
Thì đang ở trong quá trình bắt đầu.
Và cái cuối cùng ở đây vẫn là cái nguồn lực của thành phố.
Phải có sự hỗ trợ từ ngân sách, phải có sự hỗ trợ từ doanh nghiệp.
Và phải có sự hỗ trợ từ trung ương để chúng ta đảm bảo được cái việc triển khai nó một cách thực tế.
Ngoài ra, cơ chế đặc thù riêng hoặc cơ chế mở là cụm từ được nhiều doanh nghiệp.
các chuyên gia và đại diện
các doanh nghiệp và đại diện lãnh đạo một số sở ngành nhắc đến nhiều nhất
Trong phần tìm giải pháp cho hướng phát triển giao thông và du lịch đường thủy.
Hiện nay, chưa có cơ quan nào hướng dẫn sử dụng.
Chưa có cơ chế cho thuê giao đất và giá tính đối với đất hành lang sông.
Nếu có quy định cụ thể, các doanh nghiệp có thể tự đầu tư các tiện ích phụ trợ.
Cho phục vụ hành khách được tốt hơn như nhà chờ, nhà để xe, khu vực dừng chân.
Giải khát vệ sinh ở phần đất hành lang sông này.
Lượng phối hợp do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Bông, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường 2 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Có hành vi vận chuyển tàng trữ 36,5 kg pháo hoa nổ.
Trước đó, Nguyễn Thị Bông điều khiển phương tiện xe mô tô theo hướng từ Nam ra Bắc.
Vận chuyển 9 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bông tại phường 2 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện thu giữ thêm 11 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả và 5 hộp pháo hoa nổ loại 49 quả.
Tổng số lượng pháo hoa nổ thu giữ được là 25 hộp, trọng lượng là 36,5 kg.
Hiện phòng cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Quảng Bình.
Đang tiến hành tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Bông và tiến hành các bước điều tra theo quy định của pháp luật.
Cuối năm là thời điểm nhu cầu về thực phẩm của người dân tăng cao.
Và đây cũng chính là cơ hội cho thực phẩm bẩn, thực phẩm kém chất lượng len lỏi vào thị trường.
Mới đây thì đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với đội 2 quản lý thị trường.
Thu giữ nửa tấn nầm lợn đang trong tình trạng phân hủy, bốc mùi hôi thối.
Hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vào khoảng 13 h chiều ngày 24 tháng 12 năm 2022.
Đội 4 phòng cảnh sát môi trường phối hợp cùng đội 2 Cục Quản lý thị trường Hà Nội, công an phường Đồng Xuân.
Quận Hoàn Kiếm kiểm tra tại cơ sở kinh doanh động vật tại số 46 Trần Nhật Duật.
Chủ cơ sở là ông Nguyễn Bật Tuyền, sinh năm 1985, quê ở Nhuế Dương, Khói Châu, Hưng Yên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ nửa tấn nầm lợn không có hóa đơn chứng từ.
Không được kiểm định chất lượng.
Số nầm này được xác định đang trong tình trạng phân hủy, bốc mùi hôi thối, nấm mốc.
Qua truy xét, đối tượng khai nhận sản phẩm được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Sau đó bán lại cho các quán ăn lẩu nướng tại Hà Nội để kiếm lời.
Tổ công tác đã tiến hành thu giữ toàn bộ hàng hóa liên quan và tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Vấn nạn hàng giả, hàng nhái vẫn đang tràn lan, không chỉ gây tổn hại đến lợi ích của người tiêu dùng.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Theo phản ánh của nhiều doanh nghiệp thì một sản phẩm họ vừa cho ra đời không lâu.
Thì đã xuất hiện trên thị trường sản phẩm nhái tương tự với giá rẻ hơn rất nhiều lần.
Như vậy doanh nghiệp dù có muốn hạ giá thành đến đâu cũng không thể đấu lại được với hàng nhái.
Theo dự báo trong 2 đến 3 năm tới, tỷ lệ hàng gian hàng giả có xu hướng gia tăng.
Chiếm từ 50 đến 60% so với tổng thể các hình thức gian lận thương mại nói chung.
Trong đó tập trung chủ yếu ở lĩnh vực hàng dệt may, giày dép, đồ dân dụng điện tử.
Thực phẩm chức năng. Đa số các đối tượng vi phạm thường nhắm vào các doanh nghiệp.
Có uy tín, có thương hiệu trên thị trường nhằm đánh lừa người tiêu dùng để trục lợi.
Nếu mà tính về mà ảnh hưởng của một doanh nghiệp thì cái giá trị không thể mà đong đo, cân đo đong đếm bằng tiền, mất cái uy tín, niềm tin của khách hàng và mất cái uy tín của một cái thương hiệu. Hiện tại, vấn nạn hàng giả đang ngày càng có xu hướng gia tăng, không chỉ dừng lại.
Các sản phẩm thông dụng và dễ làm như giày dép, quần áo.
Hiện nay các sản phẩm kém chất lượng là hàng gia dụng, hàng điện tử đang tràn ngập thị trường.
Với kỹ thuật làm giả rất tinh vi.
Hàng giả, hàng nhái được làm ngày càng tinh vi về hình thức và gây nguy hiểm cho người tiêu dùng.
Vì sự an toàn của người tiêu dùng, tôi mong muốn trong thời gian tới, các cơ quan chức năng Việt Nam.
Sẽ siết chặt hơn nữa việc quản lý và đẩy lùi vấn nạn này.
Cái khó của người tiêu dùng hiện nay là họ không phân biệt đâu hàng thật và hàng giả trên thị trường.
Một số hàng hóa được làm giả tinh vi nhái thương hiệu, thậm chí phải được thẩm định bởi các chuyên gia.
Thì mới có thể phân biệt được.
Người tiêu dùng khi mà mua cái sản phẩm ấy chính hãng thì nên đến những cái địa chỉ uy tín.
Cũng như là gì, là truy cập các cái trang web để có thể check trước những cái sản phẩm mà mình có thể là lựa chọn.
Hiện tại thì đối với các cái sản phẩm chính hãng thì thường thì sẽ có các đầy đủ các cái tem nhãn năng lượng.
Cũng như là các cái tem xuất xứ rõ nguồn gốc để người tiêu dùng có thể là.
Tìm hiểu cũng như là chiết xuất các cái sản phẩm mà mình cần lựa chọn.
Liên quan tới cái góc độ là làm hàng giả, các cái hình phạt đó rất là nhiều.
Cái mức phạt cũng không phải là nhẹ.
Tuy nhiên, về mặt hành chính, nếu mà mức xử phạt chỉ là từ 200 đến cao đến 200 triệu đồng đối với cá nhân.
Và 400 triệu đồng đối với tổ chức thì theo tôi đây là vẫn là một mức phạt chưa đủ sức răn đe.
Bởi vì thực tế là rõ ràng cái việc sản xuất và mua bán hàng giả mang một cái nguồn lợi nhuận.
Rất là khủng khiếp.
Dẫn tới người có cái hành vi hay có cái mong muốn thực hiện hành vi này.
Họ vẫn còn khá là xem thường cái trách nhiệm mà mình có thể gặp phải.
Khi mà thực hiện hành vi sản xuất mua bán hàng giả.
Để ngăn chặn vấn nạn hàng gian, hàng giả, bảo vệ doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần tập trung phối hợp với các sở ban ngành.
Đặc biệt là lực lượng công an trong việc xử lý các đường dây các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Để hạn chế thấp nhất thực trạng bày bán công khai hàng nhập lậu, hàng giả, vi phạm sở hữu trí tuệ.
Đặc biệt trên các tuyến phố của các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng thêm 32 chuyến bay.
Tương ứng với khoảng 6.000 chỗ ngồi ngay tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng thêm 32 chuyến bay.
Tương ứng với khoảng 6.000 chỗ mỗi ngày tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm sau.
Bên cạnh đó cũng sẽ điều chỉnh tần suất khai thác tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cụ thể tăng lên 44 chuyến mỗi giờ trong thời gian từ 6 giờ sáng đến 23 giờ 55 phút mỗi ngày.
Và 36 chuyến mỗi giờ trong các khung giờ còn lại.
Quyết định này áp dụng trong khoảng thời gian từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2022.
Xác định Tết năm nay khách du lịch sẽ tăng từ 30 đến 40% so với mọi năm.
Do đó thời điểm này, các doanh nghiệp, công ty lữ hành cũng đã mở bán nhiều tour du lịch hấp dẫn.
Để kích cầu sức mua tour, nhiều đơn vị lữ hành đã tung ra những chương trình giảm giá ưu đãi.
Cho khách hàng đăng ký tour chọn gói sớm với mức giảm giao động từ 100 đến 500 nghìn đồng.
Mỗi khách tùy tour.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương cũng đang nỗ lực tổ chức nhiều sự kiện văn hóa du lịch đặc sắc.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vui xuân đón Tết cho người dân, góp phần kích cầu phục hồi du lịch.
Để đảm bảo bình ổn giá trong dịp Tết đang đến gần, Cục Quản lý giá sẽ phối hợp với các đơn vị trong bộ.
Triển khai các biện pháp về quản lý và điều hành giá như triển khai các đoàn kiểm tra tình hình thực hiện công tác bình ổn.
Tại một số địa phương, đồng thời giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Trước mắt trong giai đoạn từ nay đến Tết Nguyên đán, Cục Quản lý giá sẽ tổ chức thiết lập kênh thông tin.
Để nắm bắt biến động giá cả hàng ngày tại các địa phương để đảm bảo người tiêu dùng có thể mua được các sản phẩm.
Cần thiết trong giai đoạn này và mua đúng với giá niêm yết, sẽ xử lý nghiêm đơn vị tăng giá bán không đúng giá niêm yết.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm đối mặt với đại dịch Covid-19, chưa kịp phục hồi, thị trường bất động sản lại tiếp tục đối diện.
Với những khó khăn do chính sách kiểm soát chặt chẽ.
Dòng vốn, chứng khoán sai quy định và việc tăng lãi suất tiền vay, tiền gửi của hệ thống ngân hàng.
Đã có tác động trực tiếp đến sự giảm sút về nguồn cung sản phẩm trên thị trường ở hầu hết các phân khúc.
Trong khi đó, giá tăng cao vượt quá sức mua của phần lớn người dân thu nhập thấp hay là thu nhập trung bình.
Trong thời gian qua, lãi suất cho vay đã tăng rất nhanh. Hiện các ngân hàng đang cho vay với lãi suất trung bình 12,5 đến 15.
Thậm chí có ngân hàng áp dụng lãi suất cho vay ở kỳ hạn 12 tháng vượt quá mức 15% một năm.
Điều này vô cùng khó khăn cho nhà đầu tư, đặc biệt người lao động muốn mua nhà trả góp.
Do đó, trong những tháng cuối năm, thị trường bất động sản gần như chững lại và không có nhiều biến động.
Nếu mà thu nhập thấp hoặc là thu nhập trung bình thì thật sự là với cái lãi ngân hàng bây giờ thì đã gây khó khăn rất lớn cho những người mà có nhu cầu thực sự để mua nhà.
Những người đầu tư ví dụ họ có tiền nhàn rỗi.
Thì không nói, họ mua họ để đấy, ví dụ như là chờ giá nó tăng lên thì họ được giá họ bán, đúng không?
Thế nhưng mà những cái người mà họ cần thật sự nhu cầu cần chỗ ở, cần nhà ở, nhưng mà với cái lãi suất của ngân hàng bây giờ là khó khăn đối với những người mà có nhu cầu thật sự.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, mặc dù lãi suất tăng cao nhưng giá nhà ở các phân khúc cũng không hề giảm mà vẫn leo thang.
Nhiều dự án nhà ở xã hội trước đây giá chỉ khoảng hơn 20 triệu một mét vuông.
Thì hiện nay nhiều nơi lên hơn 30 triệu một mét vuông.
Nguyên nhân là bởi động thái phanh tín dụng vào bất động sản từ ngân hàng, trái phiếu doanh nghiệp cũng như là siết thuế bất động sản trong thời gian qua.
Dòng vốn của chúng ta hiện nay cũng có nhiều cái khó khăn.
Ngân hàng thì đang siết lại room sau một cái thời gian là dòng tiền tín dụng quá dễ cho các hoạt động.
Nhất là hoạt động đầu cơ, đầu tư, mua bán đất đai lòng vòng, phân lô bán nền ở nhiều khu vực.
Dòng tiền cứ chảy vào làm cho thị trường nó cứ.
Nó cứ bị có những cái sự không theo các cái điều tiết của các cái chuẩn mực của thị trường.
Thị trường chuẩn mực là thị trường phải sản xuất các cái sản phẩm phù hợp với nhu cầu sử dụng tiêu dùng thật của những người có dân trên thị trường, đúng không ạ?
Cả mọi người đều mong muốn là ngân hàng sẽ giảm giảm giảm cái lãi suất để mọi người có thể.
tất cả mọi người đều mong muốn là ngân hàng sẽ giảm giảm cái lãi suất để mọi người có thể sử dụng

Là mình vẫn có thể chống chọi được với cái lãi suất nó cao như thế.
Mọi người vẫn có thể mua được nhà.
Ngoài ra thì là muốn cái giá của bất động sản hay là nhà nó cũng giảm.
Giảm xuống bởi vì thời gian vừa rồi nó đã tăng nóng quá cao.
Và nó thật sự ngoài tầm với của những người mà thu nhập trung bình.
Hoặc là thu nhập thấp thì là giá nó đã đội lên có những nơi gấp đôi, gấp ba lần.
Như thế thì sẽ rất là khó khăn cho những người mà có nhu cầu thật sự.
Để đẩy mạnh sự phát triển và phục hồi hoàn toàn của thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Bên cạnh những nỗ lực của doanh nghiệp, chủ đầu tư, các bộ ngành trung ương lẫn địa phương.
Cần phải nghiên cứu xây dựng trình chính phủ nhiều cơ chế chính sách.
Nhằm giảm thiểu sự mất cân đối trong cơ cấu sản phẩm hàng hóa thị trường bất động sản.
Tăng nguồn cung đáp ứng nhu cầu thật của thị trường.
Trước những khó khăn của kinh tế thế giới khiến cho nền kinh tế Việt Nam.
Cũng chịu những ảnh hưởng và bị tác động nặng nề.
Đặc biệt trong đó phải nói đến lĩnh vực bất động sản.
Đứng trước thách thức đó, Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh chi tiêu.
Tăng trưởng tín dụng định hướng cho năm nay với mức tăng là từ 1,5 đến 2%.
Việc điều chỉnh phần nào đã giúp cho các doanh nghiệp có thể tái đầu tư và phục hồi trở lại.
Trong bối cảnh chỉ còn gần một tuần nữa là hết năm.
Việc ngân hàng nhà nước nới room tín dụng thêm từ 1,5 đến 2%.
Được coi là tín hiệu vui cho rất nhiều doanh nghiệp.
Không chỉ riêng lĩnh vực kinh doanh, chứng khoán.
Mà đặc biệt là đối với thị trường bất động sản.
Khi mà trong thời gian dài, việc siết tín dụng khiến cho nhiều người khó tiếp cận được với các dự án.
Trong thời gian vừa qua, dưới sự chỉ đạo rất là quyết liệt, rất là tích cực.
Bằng nhiều giải pháp của Quốc hội, của Chính phủ, của Thủ tướng.
Nên một số những chỉ tiêu vĩ mô đã có thấy những cái dấu hiệu rất tích cực.
Chính vì thế cho nên Ngân hàng Nhà nước cũng đã xem xét quyết định nới thêm cái hạn mức tín dụng cho các ngân hàng thương mại.
Để tạo dư địa cho việc hỗ trợ cho các doanh nghiệp, cho các dự án.
Việc nới room này nó không ảnh hưởng trực tiếp.
Theo nghĩa tức là nới room cho các ngân hàng thương mại.
Để ngân hàng thương mại nới room hoặc là cho vay tiếp các doanh nghiệp bất động sản.
Nhưng nhìn chung nó sẽ tạo thêm được cái gọi là cơ hội cho các doanh nghiệp bất động sản.
Tìm kiếm các nguồn vốn bổ sung.
Phái sinh trên cơ sở gia tăng hoạt động kinh tế xã hội khác.
Hiện nay không ít dự án bất động sản đang triển khai dở dang gặp khó khăn vì thiếu vốn.
Còn ở phía người mua nhà để ở.
Nhiều trường hợp đã nộp 70 80% giá trị hợp đồng nhà.
Họ còn thiếu 20 30% nữa để có thể nhận nhà.
Do đó, việc nới room tín dụng lần này sẽ ít nhiều tiếp sức cho thị trường bất động sản.
Đặc biệt hỗ trợ lớn cho người lao động mua nhà trả góp.
Rất tốt là gần đây 15, 16 ngân hàng.
Lớn của đất nước đã có những cuộc họp cuối năm.
Và đưa ra một cái nỗ lực chung là cố gắng giảm lãi suất cho vay.
Rất hy vọng là trong thời gian tới thì lãi suất của ngân hàng trung ương trên thế giới đó nó sẽ chậm lại.
Theo cái hướng là đã có sự cải thiện nhất định về lạm phát.
Do đó là cái mức độ gia tăng quyết liệt của lãi suất của các ngân hàng trung ương trên thế giới.
Nhất là của Mỹ, của châu Âu sẽ giảm.
Và từ đó ở trong nước chúng ta cũng sẽ có sự cải thiện theo.
Nói cách khác là chúng ta.
Chờ đợi một cái quãng thời gian.
Cỡ sau Tết.
Sẽ có thể có cái sự giảm xuống của lãi suất huy động.
Và từ đó giúp giảm một cách trực tiếp cho lãi suất cho vay.
Có thể thấy với các giải pháp đồng bộ được thực hiện quyết liệt.
Cùng với sự phối hợp hiệu quả của các bộ ngành địa phương.
Sự hỗ trợ tích cực từ ngân hàng nhà nước.
Thì thị trường bất động sản trong thời gian tới sẽ dần ổn định.
Hướng tới mục tiêu phát triển lành mạnh, an toàn, bền vững.
Đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước.